Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có chiều hướng phức tạp.
Chỉ trong thời gian ngắn sau khi phát hiện hai ổ dịch đầu tiên, đến nay số lượng trại lợn trong tỉnh mắc bệnh liên tục gia tăng và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Ngay khi phát hiện dịch bệnh, cơ quan thú y và địa phương đã tiêu hủy toàn bộ số lợn trên và tiêu độc khử trùng khu vực của các trại lợn mắc bệnh với bán kính 1 km.
Như vậy, tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra 6 ổ dịch tả lợn châu Phi tại 4 địa phương là huyện Châu Đức, thành phố Vũng Tàu, thành phố Bà Rịa và thị xã Phú Mỹ với 302 con lợn đã bị tiêu hủy.